Nhân kỷ niệm Ngày Thế giới phòng chống AIDS mùng 1 tháng 12, vừa qua Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi nói chuyện.
Câu chuyện của chúng tôi, thành công của chúng tôi nhằm chia sẻ những kinh nghiệm của các nhóm cộng đồng hỗ trợ những người nhiễm HIV/AIDS.
Tại buổi nói chuyện, các nhóm đã chia sẻ về những hoạt động của mạng lưới nam quan hệ tình dục đồng giới và chuyển giới nữ.
Cách tiếp cận sử dụng dịch vụ điều trị dự phòng trước phơi nhiễm HIV, cách huy động người nổi tiếng và các nhân vật có ảnh hưởng.
Để truyền tải thông điệp về dự phòng HIV, hỗ trợ và chăm sóc các gia đình có người sống chung với HIV như thế nào.
Đặc biệt là các bé mồ côi hoặc tổn thương do HIV và biện pháp chống kỳ thị, phân biệt đối xử trong xã hội với người nhiễm HIV.
Giúp họ vượt qua những thách thức trong cuộc sống.
Trong năm 2020, Việt Nam có hơn 230.000 người nhiễm HIVS và 100% số người nhiễm đã được các tổ chức xã hội.
Tổ chức cộng đồng tìm cách hỗ trợ. Hiện có hơn 80% người nhiễm HIV biết được tình trạng của mình.
Hơn 60% được điều trị ARV đã góp phần tích cực làm giảm lây lan HIVS trong xã hội.